Trước khi Bộ trưởng Bộ Nội vụ đăng đàn giải đáp ý kiến của các đại biểu, Bộ trưởng Bộ Công Thương cũng đã tiếp tục trả lời chất vấn của đại biểu Quốc hội.
Qua theo dõi thì cử tri trên cả nước đã có những đánh giá về chất lượng trả lời chất vấn của các bộ trưởng.
Đây là phiên chất vấn được cử tri cả nước hết sức quan tâm, bởi các vấn đề được đưa ra chất vấn liên quan trực tiếp đến quyền lợi của cử tri và việc làm rõ trách nhiệm của các ngành quản lý, chỉ đạo và thực hiện.
Cử tri thấy rằng là cái trả lời chất vấn của Bộ trưởng Trần Tuấn Anh ấy, thì Bộ trưởng chỉ tập trung vào cái việc thực hiện các cái văn bản quy phạm pháp luật.
Đấy là một nhiệm vụ cơ bản của Bộ, nhưng mà còn ba cái nhiệm vụ cơ bản khác mà Bộ trưởng không quan tâm tới, tức là trách nhiệm trong quy hoạch, xây dựng quy hoạch, kế hoạch và việc tổ chức cái quy hoạch kế hoạch đó.
Thứ hai là việc xây dựng đội ngũ cán bộ để mà thực hiện cái nhiệm.
Cử tri mong muốn những việc Bộ trưởng hứa trước Quốc hội phải sớm thực hiện, như tham mưu cho Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Sửa đổi một số điều của các nghị định để chính phủ ban hành và áp dụng, tạo thuận lợi cho cử tri, nhân dân được hưởng thụ đúng quy định.
Với những câu hỏi đi vào trọng tâm của các vấn đề thì lần này các đại biểu Quốc hội đã xoáy vào những cái yêu cầu thực tiễn mà hàng hóa của nước ta đang cần.
Đất của chúng ta đang cần. Và Bộ trưởng Trần Tuấn Anh đã trả lời trực tiếp vào những cái vấn đề đó tôi thấy lần này.
Chất lượng trả lời của Bộ trưởng Trần Tuấn Anh tốt hơn mọi khi.
Về vấn đề hàng hóa của Việt Nam, của nước ngoài tràn vào Việt Nam, ví dụ như vụ như vậy là 1,5 triệu tấn nhôm ở cảng Bà Rịa Vũng Tàu.
Mà với giá trị 4,5 tỷ đô la như vậy thì nếu như chúng ta không phát hiện, ngành hải quan không phát hiện, không ngăn chặn kịp thời.
Thì thị trường ở nước ngoài khi.
Loạt qua cửa khẩu của chúng ta và đi ra nước ngoài và có thể là lại xuất xứ Việt Nam, cấp CO của Việt Nam, thì liệu ở nước ngoài người ta có chấp nhận hàng hóa đấy của Việt Nam hay không?
Tôi thấy kỳ này Quốc hội kỳ này có cái sự chuẩn bị, các bộ trưởng chuẩn bị rất là rõ ràng. Những cái câu hỏi trả lời chính xác thẳng với vấn đề.
Không có lòng vòng như những lần trước. Lời thứ hai nữa là khi trả lời như thế là thỏa mãn cái nguyện vọng của cử tri.
Khi mà với những con số.
Đầy đủ thuyết phục được cái cử tri.
Riêng về vấn đề bố trí cán bộ mà chúng ta mới vừa nghe đó.
Thì tôi rất đồng tình.
Bởi vì việc tinh gọn bộ máy.
Để bố trí đúng người, đúng việc, đặc biệt là những người có năng lực thực sự.
Chứ không phải vì cái mà quen biết rồi bố trí rồi nể nang rồi.
Thì nhưng mà kỳ này.
Việc chọn người tài.
Đặt đúng chỗ để phát huy được năng lực của từng cán bộ của mình.
Mà thế nên nó thúc đẩy được cái bộ máy của mình vừa tinh gọn và có hiệu quả.
Trong những ngày qua thì tôi thấy các bộ trưởng trả lời đi vào.
Cụ thể các vấn đề mà xã hội người dân quan tâm.
Đặc biệt là trong đó các bộ trưởng cũng thẳng thắn nhìn nhận.
Về cái trách nhiệm của mình.
Đồng thời có hứa tương lai sẽ khắc phục bằng những giải pháp cụ thể.
Về cái phiên chất vấn Bộ trưởng Nội vụ.
Chúng tôi thấy là cũng thuộc ở dạng những vấn đề bức xúc của xã hội.
Vấn đề nước xúc là gì đâu.
Vì vấn đề là chọn lựa cán bộ, vấn đề điều chuyển cán bộ.
Vấn đề luân chuyển cán bộ.
Làm thế nào mà chúng ta chọn đúng cái vị trí.
Chọn đúng cái người có năng lực.
Và từ đó mới là.
Hoàn thành tốt những cái nhiệm vụ kinh tế xã hội ở địa phương.
Thì tôi hy vọng rằng là Bộ trưởng Bộ Nội vụ.
Sẽ nêu lên những cái vấn đề, những cái giải pháp.
Làm thế nào mà cái bố trí cán bộ.
Được là chặt chẽ, là chọn những cán bộ có tài, có đức.
Để mình đưa vào bộ máy.
Thì từ đó mới tạo được cái niềm tin để nhân dân.